Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, mưa lớn ở Trung Bộ trong 12 giờ vừa qua, mưa đã giảm nhanh trên khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Một số nơi có mưa to đến rất to như ở Ba Tơ, Quảng Ngãi 56 mm, Quảng Ngãi 40 mm, Trà My, Quảng Nam 34 mm.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo, trong chiều và tối nay, mưa ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa tiếp tục giảm.
Sau đó đêm nay, mưa có xu hướng gia tăng trở lại. Tổng lượng mưa trong 24 giờ tới, tính đến 7 giờ ngày 18 tháng 12, phổ biến khoảng 20 đến 50 mm, có nơi trên 50 mm.
Cảnh báo từ ngày 18 đến 20 tháng 12, mưa vừa, mưa to có khả năng tăng trở lại ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Ninh Thuận, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, riêng Bình Định đến Khánh Hòa 200 đến 250 mm.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Chiều và đêm nay 17 tháng 12, vùng biển ngoài khơi.
Trung Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, tiếp tục duy trì gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.